Tối ngày 26 tháng 3, tại thành phố Ninh Bình, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Ninh Bình đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 25 năm ngày tái lập tỉnh Ninh Bình 1992-2013.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gửi lẵng hoa chúc mừng.
Năm năm tái lập tỉnh, mặc dù xuất phát điểm thấp, song với tinh thần đoàn kết.
Chủ động đổi mới sáng tạo, quyết tâm cao, Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Ninh Bình.
Đã nỗ lực vượt lên khó khăn thách thức, giành được nhiều thành tựu quan trọng toàn diện trên các lĩnh vực.
Kinh tế có bước phát triển nhanh, bình quân 25 năm qua tăng 17,59%, cao hơn bình quân chung cả nước.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch tích cực theo hướng tăng tỷ trọng công nghiệp, dịch vụ, sản xuất công nghiệp.
Từng bước trở thành động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Sản xuất nông nghiệp đạt nhiều kết quả quan trọng trong ứng dụng khoa học công nghệ.
Tăng năng suất sản phẩm vật nuôi cây trồng, góp phần bảo đảm an ninh lương thực.
Nâng cao đời sống mọi mặt của nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận và đánh giá cao thành tựu.
Mà Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Ninh Bình đạt được.
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 21.
Tích cực góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Chủ tịch nước đề nghị tỉnh Ninh Bình cần tập trung khai thác tốt tiềm năng lợi thế.
Huy động tối đa các nguồn lực để đầu tư phát triển.
Chú trọng đổi mới mô hình tăng trưởng theo hướng nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả, bền vững.

Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Ninh Bình tiếp tục nêu cao tinh thần đoàn kết, đổi mới sáng tạo, ra sức khắc phục khó khăn, vượt lên thách thức, tạo ra những đột phá mới trong phát triển kinh tế xã hội, góp phần tích cực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.